Tại thành phố Mỹ Tho, Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang đã tổ chức buổi họp báo thông tin về tiến độ dự án đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Theo đó, tỉnh Tiền Giang sẽ thực hiện những giải pháp quyết liệt nhằm bảo đảm thông tuyến vào ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Dự án có hơn 3.000 hộ dân bị ảnh hưởng, phải giải tỏa đền bù, trong đó có khoảng 900 hộ bị giải tỏa trắng.
Hiện địa phương đã giải phóng và bàn giao toàn bộ mặt tuyến chính, chỉ còn một hộ sẽ bàn giao vào cuối tháng 12 năm 2019.
Tỉnh cũng hỗ trợ doanh nghiệp dự án và các ngân hàng cấp tín dụng đàm phán để ký kết hợp đồng tín dụng và giải ngân số tiền là 6.686 tỷ đồng. Trong đó thì có hai phần. Phần thứ nhất đó là